Tại thành phố Hồ Chí Minh, không khí Giáng sinh đã tràn ngập khắp mọi nơi.
Trên các tuyến đường, trung tâm mua sắm, cửa hàng đều được trang trí cây thông Noel.
Đèn hoa lấp lánh, thu hút đông đảo người dân thành phố náo nức vui chơi, chào đón Giáng sinh 2019.
Các tuyến đường như Nguyễn Huệ, Đồng Khởi thu hút được nhiều bạn trẻ với các hoạt động chào đón Giáng sinh hấp dẫn.
Tại tòa nhà Bitexco, nhiều hoạt động ca hát, vui chơi phục vụ cho người dân cùng hòa vào không khí Giáng sinh năm nay.
Em thấy không khí Giáng sinh năm nay thì rất là đông và vui hơn mọi năm, trang trí thì đẹp hơn mọi năm nữa và rất là vui và nhộn nhịp ạ.
Giáng sinh em chúc mọi người, tất cả mọi người ở đây và ở Việt Nam chúng ta cũng như trên thế giới là có một mùa Giáng sinh bình an và luôn hạnh phúc và nhiều thành công.
Xung quanh nhà thờ Đức Bà, người dân tập trung rất đông, nhiều người nán lại để chụp ảnh kỷ niệm và vui đùa cùng bạn bè, gia đình.
Điều đáng tiếc năm nay là người dân không được vào bên trong nhà thờ.
Vì còn đang sửa chữa.
Tôi thấy ở đây là nó rất là vui và nhộn nhịp, chứ là xe cộ mọi người đều ra rất là vui.
Tưng bừng rất, mình cũng thích, cũng ra đây là ngắm vui với mọi người.
Rất tiếc là nhà thờ mình nó chưa có hoàn thiện thôi, uổng là vậy chứ năm nào cũng ra đây chơi.
Giáng sinh không còn là ngày lễ riêng của giáo dân mà trở thành ngày hội của cả những người ngoài đạo, nhất là giới trẻ.
Người dân Thành phố Hồ Chí Minh háo hức đón lễ Giáng sinh để cùng nhau tham gia các hoạt động văn hóa, vui chơi.
Đây đã trở thành một dịp để mọi người bày tỏ tình yêu thương với nhau, trao gửi niềm vui và khiến cho cuộc sống trở nên ý nghĩa hơn.